Bảo vệ quyền lợi nhà đầu tư là yếu tố quan trọng để thu hút đầu tư. Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng bên cạnh những kết quả đạt được, luật đầu tư vẫn cần tiếp tục hoàn thiện hơn nữa một số quy định để thu hút các nhà đầu tư cả trong nước và nước ngoài.
Theo Hiệp hội Doanh nghiệp Đầu tư nước ngoài, các biện pháp bảo vệ quyền lợi nhà đầu tư đóng vai trò quan trọng trong việc thu hút đầu tư, được các nhà đầu tư nước ngoài quan tâm hàng đầu khi đầu tư vào nước ta.
Điều khoản về bảo đảm đầu tư khi có sự thay đổi của pháp luật đã được quy định tại điều 13 của Luật Đầu tư.
Tuy nhiên, quy định này mới chỉ dừng lại ở sự thay đổi về văn bản pháp luật, về ưu đãi đầu tư, trong khi các nhà đầu tư hiện nay đòi hỏi nhiều hơn nữa.
Hiện nay người ta quan tâm nhất chính là bảo đảm đầu tư.
Nghĩa là làm thế nào để cái bảo đảm đầu tư bảo vệ cái quyền hợp pháp của nhà đầu tư, bảo vệ cái quyền mà người ta có thể sinh lợi, bảo vệ cái quyền mà người ta được vay ngân hàng và bảo vệ cái quyền mà người ta được hưởng cái đối ứng của chính phủ. Và vì vậy cho tôi cho là cái chương mà bảo đảm đầu tư là một trong chương quan trọng nhất của luật đầu tư. Và cái chương này thành một cái chương rất rõ ràng, công khai, minh bạch, ổn định, không thay đổi để mà bảo đảm cho nhà đầu tư trong nước và nhà đầu tư nước ngoài. Hiệp hội Doanh nghiệp Đầu tư nước ngoài nhấn mạnh.
điều khoản về bảo đảm đầu tư khi có sự thay đổi của pháp luật đã được quy định tại điều mười ba của luật đầu tư trong khi các nhà đầu tư hiện nay đòi hỏi nhiều hơn nữa
Đầu tư trong trường hợp thay đổi pháp luật và bảo đảm quyền lợi của nhà đầu tư trong hoạt động đầu tư kinh doanh.